Lợi dụng tình hình khi các lực lượng chức năng đang căng mình phòng chống dịch.
Một số ít bộ phận thanh niên tại Hà Giang tụ tập sử dụng chất ma túy trái phép.
Trong các quán karaoke, khách sạn đã đóng cửa.
Thời gian qua, nhiều đối tượng có hành vi này đã bị công an thành phố Hà Giang bắt giữ.
Khoảng 1 giờ ngày 7 tháng 4, kiểm tra tại khách sạn Siao, thành phố Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện ba nam hai nữ đang chung phòng sử dụng trái phép chất ma túy tổng hợp.
Trước đó ngày 3 tháng 4 cũng tại thành phố Hà Giang.
Lực lượng công an cũng bắt quả tàng 11 đối tượng cả nam và nữ, độ tuổi từ 16 đến 40.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng hát của quán karaoke Trang Cưng.
Công an thành phố Hà Giang cho biết đơn vị đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.